Chiều 16 tháng 5, sau 2 ngày làm việc, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã kết thúc phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị cáo về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân thuộc dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La.
Đây là vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản rất nghiêm trọng, có nhiều người tham gia và số người bị hại lên đến hơn 300 người.
Các đối tượng đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân về chính sách di dân tái định cư Thủy điện Sơn La để đưa ra thông tin sai sự thật.
Căn cứ hồ sơ vụ án, căn cứ kết quả điều tra xét hỏi công khai tại phiên tòa và diễn biến phiên tòa cùng các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo về tội lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, bị cáo Lò Văn Châu, trú tại xã Mường Sại, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La với mức án 9 năm tù.
Bị cáo Lò Văn Thờ, trú tại xã Mường Chùm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, 8 năm tù.
Bị cáo Đinh Công Bắc, chú tại xã Vĩnh Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình với mức án 15 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Hồng Bài, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình với mức án 6 tháng tù.
Ngoài ra, bị cáo Lò Văn Châu còn phải bồi thường thiệt hại 205 triệu đồng.
Bị cáo Lò Văn Thời bồi thường 186 triệu đồng cho người bị hại.